Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên sơ thẩm xét xử chánh án cùng 3 bị cáo là cán bộ của tòa án tỉnh về tội tham ô tài sản.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên truy tố các bị cáo Lê Văn Phước, nguyên Chánh Tòa án Nhân dân tỉnh, Trương Công Lộc, nguyên kế toán trưởng, Huỳnh Thị Nhã Nhàn, nguyên thủ quỹ và Ngô Thị Phương Thảo, nguyên kế toán viên Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên về tội tham ô tài sản.
Tội danh này có khung hình phạt từ 15 đến 20 năm tù. Để làm rõ hành vi phạm tội của các bị cáo, tòa án đã triệu tập 149 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến tháng 8 năm 2017, các bị cáo đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn được giao, thống nhất lập khống chứng từ sổ sách để chiếm đoạt hơn 2,8 tỷ đồng.